Ba chiến sĩ hy sinh, đó không chỉ là nỗi đau riêng của mỗi gia đình các chiến sĩ mà còn là mất mát chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ công an không bao giờ quản ngại.
Và có lẽ cũng bởi điều đó mà những ngày qua, người dân cả nước đã dành những tình cảm đặc biệt cho các chiến sĩ.
Là những nhân chứng chứng kiến từ đầu diễn biến của đám cháy, những người dân sinh sống xung quanh khu vực xảy ra đám cháy không khỏi cảm phục và đau xót trước sự ra đi của những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
cô là người chứng kiến
Bao nhiêu vụ cháy và tai nạn sự cố xảy ra là bấy nhiêu những vất vả, hy sinh thầm lặng của lính chữa cháy.
Bao nhiêu vụ cháy và tai nạn sự cố xảy đến là bấy nhiêu lần những giọt nước mắt rơi theo cấp số nhân.
Đám cháy tan, tai nạn, sự cố qua rồi, nhưng những giọt nước mắt thì vẫn còn ở lại.
Mình thực sự là rất là cảm ơn các đồng chí công an đã.
Hy sinh.
Không quản ngại khó khăn và đã hy sinh bản thân mình để cứu giúp cho nhân dân ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Và cũng để cho người dân người ta nhìn vào, tức là cái người chiến sĩ đã hy sinh vì nhân dân, vì Tổ quốc thì cũng đã được nhân dân và Tổ quốc tôn vinh và trọng vọng.
Các đồng chí thì đã hy sinh rồi nhưng mà đã để lại niềm thương và niềm tự hào cho người dân Việt Nam nói chung.
Cho người dân thủ đô.
Và chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng mong là ý thức của người dân về chữa cháy sẽ ngày càng cao hơn để bớt đi những các cái nỗi đau.
Trong lễ tang được cử hành ngay trong chiều nay, rất nhiều người dân đã có mặt tại nhà tang lễ quốc gia.
Từ cụ già đến trẻ nhỏ, họ đều mang theo những cành hoa trắng.
Những phút tiễn biệt nghẹn ngào những chiến sĩ hy sinh vì Tổ quốc.
Bọn em ai cũng khóc cả và cũng khá là đau buồn khi mà bạn Phúc rời cuộc sống này ạ.
Bạn Phúc và hai chiến sĩ còn lại trong cái vụ cháy vừa rồi thì rất là anh dũng.
Sẽ là cái tấm gương tốt để cho lớp trẻ cũng như là các bạn noi theo.
Bằng nhiều cách khác nhau, những người dân đã chia sẻ đồng cảm với nỗi đau mất mát vô bờ bến.
Những chiến sĩ ấy, họ mãi trong lòng nhân dân.
phóng viên chúng tôi đã tổng hợp lại những hình ảnh sau đây để mỗi chúng ta thêm chia sẻ với công việc khó khăn gian khổ này
Phóng viên chúng tôi đã tổng hợp lại những hình ảnh sau đây để mỗi chúng ta thêm chia sẻ với công việc khó khăn, gian khổ này.
khi nghe tin một người đồng đội tôi ngảy xuống mình rất là đau
mình mất đi một người đồng đội và người nhà mất đi một người cha một người chồng một người con một người đình

Khi mà chúng tôi vào đám cháy có nhiều tiếng nhưng mà ấn tượng nhất là những tiếng kêu cứu của nạn nhân.
Cái nỗi sợ lớn nhất của chúng tôi khi chúng tôi đến rồi mà không thể cứu được nạn nhân, đó là cái sợ, sợ nhất luôn.
Vâng, nỗi sợ nhất.
Là không thể cứu người.
Nhưng chính họ lại phải hàng ngày đối mặt với ranh giới mong manh giữa biển lửa.
Thấm thía trọng trách ấy để mỗi người, mỗi gia đình cần nâng cao hơn nữa ý thức trong phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh, các công trình thi công sửa chữa cần tuyệt đối tuân thủ các nguyên tắc phòng cháy chữa cháy để bảo đảm an toàn tính mạng.